Giới chức thành phố cảng Derince của Thổ Nhĩ Kỳ cho hay ít nhất 10 người đã bị thương.
Trong đó hai người trong tình trạng nguy kịch trong một vụ nổ lớn làm rung chuyển khu cảng Derince.
Vụ nổ xảy ra vào chiều hôm qua và được cho là bắt nguồn từ kho nhà chứa ngũ cốc thuộc sở hữu của chính phủ.
Các nhân chứng mô tả vụ nổ giống như một trận động đất dữ dội.
Ba trong số 16 kho chứa tại cảng đã bị hư hại.
Những người bị thương đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại một bệnh viện gần đó.
Derince là một trong số ít các cảng biển ở Thổ Nhĩ Kỳ hoàn toàn do chính phủ điều hành.
Đây là trung tâm vận chuyển và tiếp nhận các chuyến hàng ngũ cốc thường xuyên từ Ukraine.
Cho đến khi thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hạn vào tháng trước.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Song một số nguồn tin cho rằng vụ việc xảy ra trong khi ngũ cốc đang được chất lên tàu.
Các dịch vụ khẩn cấp vẫn đang làm việc tại hiện trường.